Chiều qua, một vụ tai nạn nổ mìn đã xảy ra gần mỏ đá tại Đắk Nông làm một người tử vong và một người bị thương nặng.
Công an tỉnh Đắk Nông đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 23 tháng 11, tại mỏ đá Thạch Lợi, thôn 3, xã Đức Mạnh, huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông.
Xảy ra một vụ nổ mìn làm anh Quách Văn Lương, 39 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk tử vong.
Nạn nhân bị thương nặng là ông Lê Văn Tuân, 52 tuổi, chưa rõ nơi cư trú.
Hiện trường vụ tai nạn xảy ra tại lán trại khai thác đá thuộc mỏ đá Thạch Lợi.
Chủ mỏ đá là ông Thạch Kim Minh, 52 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đã thuê anh Lương và ông Tuân xuống nổ mìn phá đá.
Lán chạy xảy ra vụ tai nạn nằm kế bên đường thôn 3, xã Đức Mạnh, cách mỏ đá đang khai thác khoảng 500 mét.
Vụ nổ mìn gây ra hậu quả khá lớn, làm sập ba gian phòng, thổi bay nóc nhà, sập tường.
Sau khi tai nạn xảy ra, hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đắc Minh, thị trấn Đắc Minh.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, anh Lương tử vong.
Ông Tuân được đưa lên Bệnh viện Đa khoa khu vực Tây Nguyên, tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều trị.
Công an tỉnh Tiền Giang ngày hôm nay cho biết đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra vụ án chồng dùng dao đâm chết vợ tại huyện Cái Bè.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 0 giờ 15 phút sáng nay, Phan Văn Sung, 24 tuổi, trú tại xã Long Thạnh, huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, từ thành phố Hồ Chí Minh về thăm vợ đang thuê nhà trọ ở xã An Hữu, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Tại đây cả hai xảy ra mâu thuẫn dẫn đến tranh cãi.
Bất ngờ Sung dùng dao đâm vợ bảy nhát vào bụng và lưng.
Cùng lúc này, Sung bị một người bạn của vợ chưa rõ danh tính dùng dao đâm vào lưng gây thương tích.
Người vợ được đưa vào Bệnh viện Xuyên Á tỉnh Vĩnh Long để cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Sung đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Bè bắt giữ.
Cho đến sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước đã hoàn tất quá trình khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để điều tra làm rõ cái chết của ông Hoàng Văn Cao, 50 tuổi, trú tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân được xác định là tử vong trong nhà nghỉ vào khuya hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, ngày hôm qua, ông Hoàng Văn Cao cùng với Trần Văn Hậu, 47 tuổi, trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Và Hoàng Thị Duyên Hải, 37 tuổi, là cháu họ của ông Cao, đến thuê phòng nghỉ tại nhà nghỉ Ban Mai ở khu phố phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, sau khi đi nhậu về, Hoàng Văn Cao về phòng đi ngủ.
Một tiếng sau, Hậu vào phòng phát hiện Cao có dấu hiệu bất thường, khó thở và tử vong ngay sau đó nên đã trình báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ đối tượng Trần Văn Khanh, 19 tuổi, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Để tiếp tục làm rõ về hành.
Cướp giật tài sản. Tối ngày 19 tháng 11, tại khu vực đường Võ Nguyên Giáp trước khách sạn Mường Thanh thuộc địa bàn phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, Khanh đã đi xe máy áp sát và giật túi xách của một người trong nhóm du khách người Hàn Quốc nhưng bị người này giằng co giữ lại. Khanh bỏ chạy về hướng đường Nguyễn Văn Thại, sau đó quay lại khu vực trên xem.
Có ai sơ hở thì thực hiện cho được việc chiếm đoạt tài sản. Thấy Khanh rất giống với nhân dạng mô tả.
Công an quận Ngũ Hành Sơn đã cùng với quần chúng nhân dân bắt giữ đối tượng. Qua đấu tranh, Khanh khai nhận trước đó đã thực hiện 4 vụ cướp giật tài sản của du khách trên địa bàn thành phố.
Số tiền có được Khanh dùng để ăn chơi và tiêu xài.

Đường vắng trên quốc lộ 19C thì bất ngờ bị hai đối tượng dùng vật nhọn kê vào cổ cướp nhiều tài sản. Sự việc xảy ra vào ban ngày.

Như vậy, thấy hành vi rất là tội lỗi gia đình mọi người. Đây là một băng nhóm.
công an quận mũ hành sơn thành phố đà nẵng đang tạm giữ đối tượng trần văn khanh mười chín tuổi chú tại huyện quảng nam
Vắng vẻ, các đối tượng phục kích tại các tuyến.

Để kiếm tiền gỡ gạc, các đối tượng đã phạm tội. Giữa tháng 11 năm 2019, ba đối tượng.

Đua đòi ăn chơi, thiếu hiểu biết pháp luật.
Là con đường dẫn đến phạm tội, trong đó có tội phạm cướp giật tài sản.
Và rồi, các đối tượng cướp tài sản đều phải nhận những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, bên cạnh sự đấu tranh chấn áp của lực lượng công an.
Thì mỗi gia đình cần có trách nhiệm hơn nữa trong việc giáo dục, giám sát con em mình.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay, cháy lớn đã thiêu rụi toàn bộ xưởng may của công ty may Nhà Bè Sóc Trăng.
Ngọn lửa phát ra từ cuối dãy nhà may lan qua các giàn lạnh, cháy xuống khu vực xưởng may và khu chứa vải.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Sóc Trăng đã nhanh chóng điều hàng chục xe cứu hỏa đến chữa cháy.
Nhưng do lửa phát quá nhanh nên toàn bộ khu xưởng may rộng hàng nghìn mét vuông đã bị thiêu rụi.
Đến 12 rưỡi ngọn lửa vẫn chưa được khống chế hết, tuy nhiên đã được cô lập, không để cháy lan qua kho thành phẩm.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục chữa cháy và điều tra làm rõ nguyên nhân gây cháy.
Thưa quý vị, đã có thêm thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Quảng Ngãi mà chúng tôi đã cung cấp vào sáng nay.
Và chiều nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã có thêm một nạn nhân tử vong tại khoa hồi sức tích cực chống độc của bệnh viện.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại, trong số nạn nhân của vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này đã có 3 người tử vong và 10 người bị thương.
Nạn nhân vừa tử vong chưa rõ họ tên là người được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cấp cứu đầu tiên.
Nhưng do chấn thương nặng nên đã tử vong sau hơn 4 giờ cấp cứu.
Như tin đã đưa, tai nạn xảy ra vào khoảng 7 giờ 20 phút sáng nay tại đường Tránh Đông quốc lộ 1A, đoạn qua xã Đức Phong, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Va chạm giữa xe ô tô 16 chỗ ngồi biển kiểm soát 51B 03727 lưu thông theo hướng Nam Bắc với xe đầu kéo biển số 51D 1514 kéo theo container biển số 51R 09810 đang di chuyển theo hướng ngược lại.
Đã làm một số hành khách trên xe 16 chỗ bị văng ra ngoài.
Hai người tử vong tại chỗ, trong đó có lái xe và một sư.
Những hành khách còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mộ Đức và Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Ngoài lái xe, các nạn nhân thương vong của vụ tai nạn đều xuất thân là các sư thầy thuộc Hội Phật giáo tỉnh Bình Định.
Qua công tác tuần tra trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Ea Khan, huyện Ea Leo, một tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện trên xe khách biển kiểm soát 47B 01664 từ hướng Gia Lai qua Đắk Lắk.
Dưới khoang hành lý có 4 bao tải lớn, bên trong chứa gần 120 kg pháo hoa, pháo trứng và pháo dây.
Tài xế Nông Hoàng Dương, 31 tuổi, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, khai nhận số pháo này của ông Hoàng Văn Hắc, 53 tuổi, ở xã Ea Khan, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó, ông Hắc khai nhận đã mua số pháo này từ biên giới tỉnh Cao Bằng đưa vào Đắk Lắk bán kiếm lời trong dịp Tết sắp tới.
Trai ấy, thấy hoàn cảnh không có tiền, nợ nần nữa rồi là cưới con nữa đấy, cũng bí là mới liều làm thôi.
Về Cao Bằng này mới về tuần trước thôi, mục đích ra để lấy số pháo này về bán kiếm ít tiền về lo cưới cho con mà thế.
Hiện nay là trên cái tuyến đường Hồ Chí Minh, đặc biệt là qua cái địa bàn của tỉnh Đắk Lắk thì qua huyện Ea Leo, Krông Búk, thị xã Buôn Hồ, Cuốc Đăng.
Hiện nay cái tuyến đường này tuyến đường chính, các xe ở các tỉnh đi về Sài Gòn là xe Bắc Nam.
Tôi xác định được là gần cuối năm thì về cái vận chuyển mà cái hàng ngoài cái hàng pháo, hàng cấm, hàng nhập khẩu.
Rồi một số cái mặt hàng khác là chúng tôi tiến hành kiểm soát rất kỹ càng, chúng tôi tập trung kiểm soát để phát hiện những cái hàng, một là hàng giả, rồi hàng cấm.
Và đặc biệt tập trung vào là cái kiểm soát mạnh về cái vấn đề là phương tiện vận chuyển pháo.
Bởi vì trong chuẩn bị cho dịp Tết sắp tới, cho nên là các đối tượng lợi dụng cái phương tiện để vận chuyển, mua bán, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi các thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Châu Thanh Nguyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Hiệp Cường, xã Tân Tiến, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo thẳng 4 cm, cách 0,5 cm dưới trước đuôi lông mày trái.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Thanh sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Phú Hải, xã Hòa Phú, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Và đối tượng Nguyễn Thái Cường, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Hải 1, xã Phước Dinh, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.